Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có quyết định điểm chuẩn trúng tuyển bổ sung vào lớp 10 trung học phổ thông công lập và xét tuyển nguyện vọng 3 năm học 2018-2019 cho 35 trường trên địa bàn thành phố.
Đây là những trường đã tuyển sinh đợt 1 nhưng còn chỉ tiêu. Đa phần các trường có điểm chuẩn bổ sung thấp hơn điểm chuẩn đã công bố từ 0,5 đến 1 điểm.
Trong đó có những trường top đầu như Trung học phổ thông Thăng Long với điểm chuẩn mới là 49, giảm 0,5 so với điểm chuẩn đợt 1.
Yên Hòa 49 điểm, giảm 1 điểm so với điểm chuẩn đợt 1.
Những học sinh đạt điều kiện sau khi hạ điểm chuẩn có thể nộp hồ sơ bổ sung ngay trong ngày mai, ngày 5 tháng 7.
Trong số 35 trường có điểm chuẩn bổ sung thì 6 trường được Sở Giáo dục Đào tạo cho phép tuyển nguyện vọng 3.
Trước đó, chiều ngày 29 tháng 6, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội công bố điểm chuẩn.
trong số ba mươi trường có điểm chuẩn lớp mười các trường trung học phổ thông khối không chuyên
Theo đó, điểm chuẩn nhiều trường giảm từ 1 đến 3 điểm so với năm trước.